Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an phường Long Bình, thành phố Biên Hòa đã lập hồ sơ và xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 8 đối tượng tụ tập đánh bạc trong thời gian thực hiện giãn cách với tổng số tiền là 126 triệu đồng.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 9, trong lúc tuần tra kiểm soát, lực lượng công an phường Long Bình đã phát hiện.
Tám đối tượng đang tụ tập trong một phòng trọ tại tổ 1 khu phố 4 phường Long Bình.
Tại đây lực lượng công an đã xác định có bốn đối tượng gồm Bùi Nhật Duật, Hà Văn Tuấn, Trần Văn Thiện.
Phạm Văn Bình trực tiếp đánh bạc, bốn đối tượng còn lại ngồi xem đánh bạc.
Công an phường Long Bình đã lập hồ sơ đề xuất xử phạt vi phạm hành chính 8 đối tượng trên.
Về hành vi không thực hiện biện pháp hạn chế tập trung đông người để phòng chống dịch covid mười chín.
Với mức phạt là 15 triệu đồng một người. Ngoài ra, bốn đối tượng trực tiếp đánh bạc còn bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi đánh bạc, mỗi người là 1.500.000 đồng. Tổng số tiền xử phạt đối với các đối tượng trên là 126 triệu đồng.